Nam, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng cùng các bộ ngành trung ương. Sau 10 năm thực hiện cuộc vận động người Việt Nam ưu tiên dùng hàng Việt Nam, các cấp, các ngành, đông đảo doanh nghiệp cùng tầng lớp nhân dân đã hưởng ứng và thi đua.
Nhiều thương hiệu hàng Việt Nam chất lượng cao chiếm thị phần khá lớn trong hệ thống phân phối, trên 90% tại hệ thống siêu thị trong nước, từ 68 đến 95% tại các siêu thị nước ngoài tại Việt Nam, 60% tại các chợ truyền thống và cửa hàng tiện lợi.
Qua đó đã góp phần thiết thực khẳng định năng lực sản xuất, kinh doanh phân phối của các doanh nghiệp, doanh nhân Việt Nam, phát huy lòng yêu nước, tinh thần đoàn kết, chung sức chung lòng của các tầng lớp nhân dân trước những khó khăn thách thức của đất nước, góp phần huy động nội lực trong nước để thực hiện nhiệm vụ ổn định kinh tế vĩ mô, bảo đảm an sinh xã hội và tăng trưởng bền vững.

Trong thời gian tới, hội nhập quốc tế của nước ta ngày càng sâu rộng, cạnh tranh hàng hóa dịch vụ trên thị trường trong nước ngày càng phức tạp hơn, nhất là khi Việt Nam đã ký kết các thỏa thuận hiệp định đa phương, song phương.
Đây vừa là cơ hội nhưng cũng vừa là thách thức, tạo sức ép cạnh tranh lớn về sản xuất, thương mại. Trong khi đó, việc triển khai cuộc vận động vẫn còn một số khó khăn và hạn chế.
Đồng chí Trần Quốc Vượng đề nghị.
Trên thị trường nội địa được nhiều người tiêu dùng mua sắm và sử dụng. Một số sản phẩm đã tạo được uy tín trên thị trường quốc tế. Hôm nay, tiếp tục khuôn khổ Hội nghị Bộ trưởng Ngoại giao ASEAN lần thứ 52 gọi tắt là AMM 52 diễn ra tại Bangkok, Thái Lan.
Hội nghị Bộ trưởng Ngoại giao ASEAN Cộng 3 lần thứ 20 đã được tổ chức.
Đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao đã cùng Bộ trưởng Ngoại giao các nước ASEAN và các nước Trung Quốc, Hàn Quốc và Nhật Bản dự hội nghị. Tại hội nghị, các bộ trưởng hoan nghênh thông qua mục tiêu chiến lược phát triển.

hội nghị bộ trưởng ngoại giao asean lần thứ năm mươi hai gọi tắt là amm năm mươi hai diễn ra tại bangkok thái lan
Tình huống, bảo đảm giao thông thông suốt, kiểm soát người phương tiện qua lại tại các khu vực có nguy cơ xảy ra lũ. Khi có thiên tai gây thiệt hại, các địa phương cần chủ động các biện pháp khắc phục hậu quả nhằm nhanh chóng hỗ trợ người dân ổn định cuộc sống và sản xuất sau thiên tai. Tiếp theo chương trình, hai bệnh nhân trong sự cố y khoa chạy thận tại Nghệ An bị sốc nhiễm khuẩn huyết. Đề nghị kỷ luật nhiều lãnh đạo tỉnh ở Hòa Bình có con được nâng điểm thi Trung học phổ thông quốc gia 2018. Thưa quý vị, thông tin liên quan đến sự cố y khoa xảy ra tại khoa nội thận thuộc Bệnh viện Hữu nghị Đa khoa Nghệ An vào chiều ngày 30 tháng 7 khiến 6 bệnh nhân có biểu hiện sốc, hơn 135 bệnh nhân khác phải chuyển viện để điều trị.
Ngày hôm nay, Sở Y tế tỉnh Nghệ An và Bệnh viện Hữu nghị Đa khoa Nghệ An đã có buổi họp báo thông tin chính thức về sự cố này.
Ngay sau khi sự cố xảy ra, Sở Y tế đã yêu cầu Bệnh viện Hữu nghị Đa khoa tỉnh Nghệ An ngừng chạy thận nhân tạo, tiến hành rà soát toàn bộ quy trình chạy thận để xác định nguyên nhân, triển khai khắc phục triệt để các nguyên nhân cho đến khi bảo đảm an toàn tuyệt đối.
Báo cáo Sở Y tế xem xét đồng ý bằng văn bản mới được hoạt động chạy thận trở lại.
Trong 6 bệnh nhân có diễn biến, có 3 bệnh nhân diễn biến nặng, 2 bệnh nhân xin chuyển ra Bệnh viện Bạch Mai, còn một bệnh nhân tiếp tục điều trị tại Bệnh viện Hữu nghị Đa khoa tỉnh, hiện sức khỏe đã dần ổn định. Cái bữa nữa là vô chạy mất được 5 phút là.

trong sáu bệnh nhân có diễn biến có ba bệnh nhân xin chuyển ra bệnh viện hữu nghị đa khoa tỉnh hiện sức khỏe đã dần ổn định
Sau đó 6 bệnh nhân thấy có triệu chứng sốt cao rét run, lập tức các bác sĩ đã cho dừng quy trình. 3 bệnh nhân có biểu hiện nhẹ được ra viện, 2 bệnh nhân khác khi được đưa vào bệnh viện Bạch Mai trong tình trạng sốc nhiễm khuẩn suy đa tạng.
Các bác sĩ Bệnh viện Bạch Mai đã phải lọc máu liên tục, dùng kháng sinh mạnh phổ rộng để điều trị tích cực cho hai bệnh nhân này. Nguyên nhân ban đầu được xác định là hai bệnh nhân bị sốc nhiễm khuẩn, nhiễm khuẩn huyết.

các bác sĩ bệnh viện bạch mai đã phải lọc máu liên tục dùng kháng sinh mạnh phổ rộng để điều trị tích cực cho hai bệnh nhân bị sốc nhiễm khuẩn nhiễm khuẩn huyết

bác sĩ bệnh viện bạch mai đã phải lọc máu liên tục dùng kháng sinh mạnh phổ rộng để điều trị tích cực cho hai bệnh nhân bị sốc nhiễm khuẩn nhiễm khuẩn huyết
Bộ Công an cho biết, ngày hôm nay hai tháng 8, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam, cấm đi khỏi nơi cư trú, khám xét chỗ ở, nơi làm việc.
Đối với 4 bị can là cán bộ của trường Đại học Đông Đô. 4 bị can này bị khởi tố về tội giả mạo trong công tác quy định tại Điều 359 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Các bị can gồm Dương Văn Hòa, hiệu trưởng trường Đại học Đông Đô, Trần Ngọc Quang, Phó trưởng phòng đào tạo và quản lý sinh viên trường Đại học Đông Đô, Phạm Vân Thùy và Lê Thị Lương cùng là cán bộ trường Đại học Đông Đô.
Hiện vụ án đang được cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an tiếp tục điều tra làm rõ theo quy định của pháp luật.
Tiếp tục thông tin về việc nâng điểm thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2018 tại tỉnh Hòa Bình.
Ủy ban Kiểm tra tỉnh ủy Hòa Bình vừa ra thông báo về việc thi hành kỷ luật một số cán bộ đảng viên.
Đây là các cán bộ đảng viên thuộc diện tỉnh ủy, Ban Thường vụ Tỉnh ủy quản lý liên quan đến sai phạm trong kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2018.
Sau khi xem xét vai trò trách nhiệm của những cá nhân liên quan đến sai phạm thi Trung học phổ thông quốc gia 2000.
Ủy ban Kiểm tra tỉnh Hòa Bình đã đề nghị kỷ luật 5 đảng viên là lãnh đạo.
Các đảng viên là lãnh đạo có con được.
Điểm là ông Bùi Văn Thắng, nguyên tỉnh ủy viên, nguyên bí thư Đảng ủy, nguyên giám đốc Sở Giao thông Vận tải.
Có con đẻ được nâng điểm và đăng ký vào Học viện An ninh Nhân dân.
Ông Phạm Hồng Hải, giám đốc công ty Bảo Việt Hòa Bình, có con được nâng điểm và đăng ký vào Học viện An ninh Nhân dân.
Ba cán bộ có con được nâng điểm vào trường Đại học Kinh tế Quốc dân là ông Trần Văn Tiệp, tỉnh ủy viên, Giám đốc Sở Nông nghiệp Phát triển Nông thôn.
Ông Đỗ Hải Hồ, Giám đốc Sở Khoa học và Công nghệ Hòa Bình, ông Nguyễn Anh Tuấn, Phó Cục trưởng Cục Thuế tỉnh Hòa Bình.
Kết quả kỷ luật 5 cán bộ này phải được báo cáo về Thường vụ Tỉnh ủy, Ủy ban Kiểm tra tỉnh Hòa Bình trước ngày 10 tháng.
8. Thưa quý vị, theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, tổng kim ngạch xuất khẩu nông lâm thủy sản 7 tháng đầu năm ước tính đạt hơn 23 tỷ đô la Mỹ, tổng giá trị nhập khẩu.
Mặt hàng này đạt khoảng 18 tỷ đô la Mỹ. Như vậy, thặng dư thương mại mặt hàng này trong 7 tháng qua ước tính đạt gần 5 tỷ đô la Mỹ, tăng gần 12% so với cùng kỳ.
Tháng 7 năm 2019, kim ngạch xuất khẩu các mặt hàng nông lâm thủy sản ước đạt 3,55 tỷ đô la Mỹ, trong đó nông sản chính ước đạt 1,64 tỷ.
Lâm sản chính ước đạt 893 triệu đô la Mỹ, thủy sản ước đạt 785 triệu đô la Mỹ, sản phẩm chăn nuôi ước đạt 63 triệu đô la Mỹ.
Lũy kế 7 tháng, tổng kim ngạch xuất khẩu nông lâm thủy sản ước đạt 23,03 tỷ đô la Mỹ, tăng 2% so với cùng kỳ.
Trong đó có 8 nhóm sản phẩm đạt kim ngạch xuất khẩu trên 1 tỷ đô la Mỹ là cà phê đạt 1,8 tỷ đô la Mỹ, cao su đạt 1,1 tỷ đô la Mỹ, gạo đạt 1,73 tỷ đô la Mỹ, hạt điều 1,8 tỷ đô la Mỹ, rau quả đạt 2,3 tỷ đô la Mỹ, cá tra 1,16 tỷ đô la Mỹ, tôm các loại ước đạt 1,73 tỷ đô la Mỹ. Đáng chú ý, mặc dù nhiều sản phẩm có khối lượng xuất khẩu tăng so với cùng kỳ như cao su, gạo, điều, tiêu, nhưng do giá.

Theo đó, chương trình sẽ tuyển sinh hơn 1.000 sinh viên, tổ chức thành 66 lớp tại 45 trường cho 22 nghề. Các nghề được đào tạo là cơ khí, chế biến và bảo quản thủy sản, công nghệ ô tô.
Và Việt Nam chọn lọc, khảo sát và đánh giá, đáp ứng được yêu cầu từ phía Đức.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình thời sự 18h30 của truyền hình nhân dân.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.